Chương trình ngày hôm nay, chúng tôi tiếp tục phản ánh tình trạng trên tại một dự án khác thuộc xã Phước Đồng. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thôn Phước Hạ, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Những ngôi nhà tạm mọc lên trên đất rừng, lẩn khuất trên sườn đồi hoặc ẩn mình dưới ta luy. Đây là những ngôi nhà xây dựng trái phép, nhưng vì sao nó vẫn ngang nhiên tồn tại?
Xin thưa, đó là sản phẩm mà người ta cố tình dựng lên để chạy dự án khi thực hiện thu hồi, đền bù, hỗ trợ tái định cư dự án khu biệt thự Quốc Anh.

khi làm việc với chúng tôi ông tuy đã thẳng thắn khẳng định đó là những hồ sơ được làm giả chữ ký của ông
Sinh để nhận đất cho các con của mình. Hoặc trường hợp khác là đơn xin nhận đất này được làm giả sau khi các con ông Đông đã lớn khôn, ít nhất.